Với mức tăng của giá xăng, mặt bằng giá cước vận tải mới sẽ được hình thành.
Và nó tác động đến người dân doanh nghiệp, làm chậm thêm quá trình phục hồi thị trường vận tải.
Nhu cầu đi lại của hành khách sau đại dịch COVID-19.
Vậy cách nào để ổn định giá xăng dầu đang là bài toán được đặt ra.
Tôi cho rằng trước hết là về điều tiết là cái kinh doanh gắn liền với điều tiết giá.
Thì điều đầu tiên là phải luôn luôn bảo đảm cân đối cung cầu trong mọi tình huống.
Chúng ta để xăng thiếu của ví dụ như thành phố Hà Nội thiếu xăng một ngày thì tình hình nó sẽ rối loạn ngay.
Thứ hai là phải bảo đảm có cái cạnh tranh trong kinh doanh xăng dầu.
Thì gắn với nó là điều tiết giá thì tôi đề nghị là phải cải cách, xóa bỏ cái cơ chế điều hành giá theo chu kỳ hiện nay.
Chu kỳ hiện nay nó có cái bất lợi là gì?
Là người ta sẽ ghim hàng để chờ đợi. Và thứ hai là nó luôn luôn lệch pha với thị trường thế giới, bởi vì lấy cái chu kỳ trước để tính giá cho cái chu kỳ sau cho nó bị lệch pha.
Mà chúng ta càng nén lại, giống như là cái đợt Tết này vừa qua chúng ta không điều chỉnh, chúng ta nén 20 ngày thì chúng ta phải điều chỉnh 1.000.
Thế thì cải cách theo hướng là gì? Bỏ cái chu kỳ định giá và định giá bám sát giá thị trường thế giới.
Và các yếu tố, khi các yếu tố hình thành giá nó thay đổi, chúng ta điều chỉnh luôn, giống như các nước đang áp dụng cơ chế thị trường. Và cái hiệu quả thì nó không có cái chuyện là nhảy cóc cái mức giá gây sốc cho nền kinh tế.
Qua trao đổi với phóng viên, ở góc độ khác, một số chuyên gia lại cho rằng có nhiều cách để hạ giá xăng dầu nhằm đảm bảo ổn định thị trường trong nước.
Cái việc mà chúng ta xem xét để giảm tiếp cái.
Giá xăng dầu trở thành một vấn đề cực kỳ khó khăn mà chúng ta phải cân đối để từ đó đảm bảo cái nguồn thu cho ngân sách nhà nước, đảm bảo cái tính phù hợp giữa cái giá xăng dầu của chúng ta với cái giá xăng dầu của các quốc gia có chung đường biên giới.
Được biết, Liên Bộ Công Thương Tài chính đã trao đổi tính toán các biện pháp, công cụ có thể vận dụng để thực hiện việc giảm giá xăng dầu, bao gồm nắm bắt số dư quỹ BOG.
Nguồn cung ứng xăng dầu của doanh nghiệp sản xuất nhập khẩu, cân nhắc có thể giảm được một số loại thuế, đơn cử như thuế bảo vệ môi trường với xăng E5.
ngoài ra liên bộ sẽ tiếp tục phối hợp với các đơn vị để điều hành giá xăng dầu phục vụ tốt nhất cho nền kinh tế bảo đảm hỗ trợ cho người dân doanh nghiệp
Hợp với các đơn vị để điều hành giá xăng dầu, phục vụ tốt nhất cho nền kinh tế, bảo đảm hỗ trợ cho người dân, doanh nghiệp.